Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa cho biết, để ứng phó với cơn bão số 10 và hoàn lưu sau bão.
Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo các đơn vị quân đội duy trì nghiêm chế độ trực, thường xuyên theo dõi, nắm chắc tình hình mưa bão.
Thông báo hướng dẫn cho các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết thông tin về bão.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện ứng phó với các tình huống có thể xảy ra.
Hiện tại, lực lượng ứng phó với bão có gần 65 người, trong đó bộ đội có hơn 27 người.
Gần 2.000 phương tiện đã được huy động sẵn sàng, gồm khoảng 900 ô tô, 90 xe đặc chủng, 50 tàu, hơn 600 xuồng và 11 máy bay.